Tối ngày 30 tháng 3, Bộ Y tế công bố thêm 9 người mắc COVID-19, nâng tổng số lên 203 ca ở Việt Nam.
Trong 9 ca mới có 8 ca liên quan bệnh viện Bạch Mai, 7 người là nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Sinh.
Cung cấp suất ăn, nước nóng cho bệnh viện.
Một bệnh nhân tới khám tại trung tâm bệnh nhiệt đới thuộc Bệnh viện Bạch Mai.
Trường hợp còn lại từ nước ngoài về được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.